Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9, báo Nhân dân đã tham dự các hoạt động của Hội báo.
L'Humanité Nhân đạo lần thứ 85 của Đảng Cộng sản Pháp.
Được tổ chức tại 9 địa điểm ở thủ đô Paris và một số khu vực ngoại ô.
Do dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp tại Pháp.
Hội báo nhân đạo năm nay diễn ra với nhiều hoạt động được tổ chức qua hình thức trực tuyến.
Trong các cuộc gặp và trao đổi với báo Nhân dân, lãnh đạo Đảng Cộng sản Pháp và báo Nhân đạo cho biết.
Hội báo năm nay có ý nghĩa rất quan trọng, đánh dấu 90 năm kể từ lần đầu tiên được tổ chức vào năm một nghìn chín trăm.
Và tiến tới kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Pháp tháng 12 năm 1920, tháng 12 năm 2020.
Tới thăm gian hàng trưng bày của báo Nhân dân, đồng chí Patrick Le Hyaric, tổng biên tập báo Nhân đạo.
Đánh giá cao sự tham gia tích cực của báo Nhân dân, dù hội báo diễn ra vào thời điểm có rất nhiều khó khăn do dịch bệnh.
Coi đây là một minh chứng cụ thể nhằm phát huy quan hệ đoàn kết và rất đặc biệt giữa hai đảng.
Nhân dân hai nước Pháp và Việt Nam cũng như giữa hai tờ báo Đảng.
Trong thời gian diễn ra hội báo, ban tổ chức hội báo đã giới thiệu phim tài liệu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Đại hội Tours năm 1920 do truyền hình nhân dân sản xuất.
Trên website của báo Nhân đạo và trong các chương trình trực tuyến của hội báo.